Thủ tướng Chính phủ vừa đồng ý Bộ Giao thông Vận tải là cơ quan có thẩm quyền triển khai dự án đường cao tốc Biên Hòa Vũng Tàu giai đoạn 1 theo phương thức đối tác công tư PPP.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải tiếp thu ý kiến các cơ quan liên quan, ra soát cập nhật nội dung, báo cáo nghiên cứu tiền khả thi dự án do Ủy ban Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu lập.
Trình Thủ tướng Chính phủ quyết định chủ trương đầu tư dự án, bảo đảm phù hợp với quy định của luật đầu tư theo phương thức đối tác công tư và pháp luật có liên quan.
Dự án đường cao tốc Biên Hòa Vũng Tàu là điểm nối với tuyến tránh quốc lộ 1, đoạn tránh thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, điểm cuối giao với đường vành đai thành phố Bà Rịa.
Tổng diện tích đất sử dụng để xây dựng dự án khoảng 588,5 ha.